Với 90% là đồng bào dân tộc.
Đời sống người dân còn nhiều khó khăn, trong đó có những địa bàn vẫn chưa được phủ sóng điện thoại.
Vì vậy mà việc triển khai đề án 06 tại đây với lực lượng công an là không hề dễ dàng.
Tuy nhiên, với quyết tâm để mọi người dân dù là ở vùng sâu, vùng xa, biên giới.
Vẫn được hưởng lợi từ chính quyền điện tử.
Những ngày này, cùng với công an cả nước, công an huyện Mường Nhé đã và đang không quản ngại khó khăn.
Đi từng bản, đến từng hộ, tuyên truyền về mục đích, những lợi ích hiệu quả của tài khoản định danh điện tử.
Để từ đó người dân hiểu và đăng ký thực hiện.
Đi xe rồi lại đi bộ, băng rừng vượt suối, không quản ngày nghỉ, từ sáng tới tối muộn.
Đi từng bản, gõ từng hộ, ra từng xã.
Với phương châm và quyết tâm cao độ, mọi người dân trên địa bàn huyện.
Dù là ở vùng sâu, vùng xa, biên giới.
Vẫn được hưởng lợi từ chính quyền điện tử.
Sau một thời gian triển khai đề án 06, Công an huyện Mường Nhé đã thu thập được 13.000 hồ sơ định danh điện tử.
Đến nay thì ở trên xã thì cũng vẫn còn nhiều người dân, công dân là vẫn chưa được cấp tài khoản định danh điện tử.
Bà con thì cơ bản là những người không biết tiếng phổ thông.
Và cũng cái trình độ nghe nói đọc viết tiếng phổ thông thì cũng hạn chế.
Thế nên là cũng chưa thể thực hiện được các cái.
Thì cái dịch vụ liên quan đến dịch vụ công nói chung và cũng như tài khoản định danh điện tử nói riêng.
Vẫn phải nhờ đến sự trợ giúp của lực lượng công an xã cũng như là các đơn vị hành chính của xã.
Để có thể là thực hiện được các thủ tục hành chính cũng như là thủ tục liên quan cư trú.
Mường Nhé là huyện miền núi biên giới với 90% là đồng bào dân tộc.
Thu nhập bình quân đầu người còn thấp, nhiều nơi vẫn chưa được phủ sóng điện thoại.
Nhiều người dân chưa từng tiếp xúc công nghệ thông tin, không biết sử dụng điện thoại thông minh.
Hoặc sử dụng sim điện thoại không chính chủ.
Vì vậy, việc cấp tài khoản định danh điện tử vẫn còn gặp rất nhiều khó khăn, bất cập.
Ngoài đến làm căn cước công dân cho mẹ tôi, cán bộ hướng dẫn cho tôi cài cái tài khoản để đi làm giấy tờ cho dễ mà.
Nhà mỗi tôi với thằng con cài được thôi, mẹ và vợ không có cái điện thoại, không biết dùng.
Chúng tôi đã khảo sát thì Mường Nhé hiện tại có khoảng gần 30% dân số là sử dụng điện thoại.
Trong đó thì cũng có.
Một phần rất ít thôi là sử dụng được các thiết bị điện thoại thông minh để tham gia vào cái dịch vụ công trực tuyến.
Trước cái tình hình như trên thì trước hết là về chúng tôi đã chỉ đạo lực lượng công an xã.
Xác định đi từng ngõ, gõ từng nhà, rà từng người.
Và triển khai đầy đủ các quy trình 4 bước của Bộ Công an.
Và đặc biệt là chúng tôi phát huy vai trò của tổ công nghệ thông tin cộng đồng.
Tức là tại mỗi bản chúng tôi lựa chọn 2 đến 3 thanh niên.
Nhanh nhẹn, biết có am hiểu về trình độ công nghệ thông tin.
Chúng tôi đã tập huấn cho lực lượng này để hỗ trợ người dân bản ngay tại bản trong cái việc mà thực hiện đề án 06.
Với nỗ lực của Công an tỉnh Điện Biên cũng như lực lượng công an cả nước.
Sẽ sớm hoàn thành cấp tài khoản định danh điện tử, bảo đảm quyền và lợi ích cho người dân.
Dù đang ở vùng sâu, vùng xa, biên giới.